Mới đây, các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Thống Nhất vừa thực hiện thành công ca chê khuyết thủng da vùng đỉnh đầu hiếm gặp cho một bệnh nhân nam 42 tuổi.
Bệnh nhân là DBT, ngụ huyện Trảng Bom, nhập viện trong tình trạng tỉnh táo, vùng da đầu bị khuyết hổng kích thước lớn 5 x 8 cm.
Sau khi thăm khám, các bác sĩ khoa ngoại chấn thương chỉnh hình bỏng đã tiến hành phẫu thuật che phủ phần mềm của mạch rời, xoay vặt da cho bệnh nhân.
Theo bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Tá Úy, đây là ca khuyết hỏng da đầu hiếm gặp. Nếu không thực hiện che khuyết hỏng da đầu sẽ gây ra tình trạng nhiễm trùng, viêm nhiễm nguy hiểm.
Phẫu thuật chuyển vạt là một kỹ thuật khó, phức tạp, đòi hỏi sự khéo léo, kinh nghiệm của các bác sĩ, kỹ thuật viên.
Việc che phủ khuyết hổng phần mềm bằng các phương pháp tạo hình đem lại chức năng thể hình cho các cơ quan bị tổn thương.
Qua đó giúp phần da đầu của bệnh nhân có thể hồi phục lại tóc, đảm bảo tính thẩm mỹ cho bệnh nhân.
Khuyết hỏng phần mềm là một tổn thương thường gặp do nhiều nguyên nhân như là mất tổ chức phần mềm làm lộ những cấu trúc quan trọng như xương, khớp, gân, mạch máu, thần kinh.
Trước đây, việc điều trị khuyết hỏng phần mềm thường gặp rất nhiều khó khăn, chủ yếu dựa vào các vạt tại chỗ, vạt có cuống mạch liền.
Tuy nhiên, nhiều vị trí, nhiều trường hợp tại chỗ không đảm bảo được việc che phủ các khuyết hỏng, gây khó khăn trong việc điều trị và phục hồi chức năng.
Chuyển vạt tự do là chuyển vạt từ nơi này đến nơi khác trên cơ thể, mạch máu nuôi được cắt rời khỏi nơi cho và sau đó sẽ được nối với mạch máu nơi nhận để tái lập tuần hoàn trong vạt.
Ngày nay, nhờ sự phát triển của vi giải phẫu học và vi phẫu thuật cũng như dụng cụ, trang thiết bị mà việc phẫu thuật điều trị khuyết hổng phần mềm được phát triển ngày càng hiệu quả cao.
Trên thực tế có rất nhiều vạt lựa chọn như vạt cơ lưng rộng, vạt đùi trước ngoài, vạt mu chân.
Việc lựa chọn vạt da cần phải xem xét rất nhiều yếu tố như có cấu trúc giải phẫu có hình dạng hay không, kích thước có theo yêu cầu của tổn thương, độ mềm, độ chung của vạt da hay không, ít để lại di chứng thẩm mỹ.
Chức năng của nơi lấy vạt và nơi nhận vạt không phải hy sinh động mạch chính của cơ thể và vạt có tính linh hoạt cao, đáp ứng với nhiều nhu cầu cấu tạo khác nhau, tính ổn định và khả năng chịu lực của vạt.
Các yếu tố cũng hết sức quan trọng được xem xét đến như tỷ lệ sống sót của vạt, khả năng kiểm soát nhiễm trùng.
Quan trọng nhất của một vạt da đó là diện tích vạt da và nguồn cung cấp máu.
Phẫu thuật viên cần phải nắm rõ giải phẫu về mạch máu và cấp máu cho vùng mặt để có thể xoay chuyển vật da, phục vụ cho việc tái tạo khuyết hổng, trong đó có mạch máu vùng mặt chủ yếu là từ động mạch cảnh ngoài.
Khuyết hỏng lớn thì không thể khâu tại chỗ được vì sẽ gây ra mất thẩm mỹ, biến dạng cơ quan chức năng như môi, đầu, mắt.
Trong trường hợp này, sử dụng vạt da tại chỗ có thể đáp ứng được những nhu cầu về thẩm mỹ.
Còn đối với các khuyết hỏng kích thước lớn, cần mô che phủ nhiều thì sẽ cần đến vạt da vi phẫu, lấy mô da từ xa, ở đùi của chính bệnh nhân và chuyển ghép vi phẫu lên vùng mặt hoặc đầu.
Đặc điểm cấu trúc giải phẫu vùng mặt, đầu sẽ bao gồm một số cơ quan quan trọng như mũi, mắt, môi.
Ngoài đảm nhiệm chức năng cho cơ thể, còn có vai trò quan trọng trong thẩm mỹ của mỗi cá nhân và ảnh hưởng đến cuộc sống của họ trong chính xã hội.
Ưu điểm của vạt da tại chỗ đó là cùng trên vùng mặt nên có cấu trúc giải phẫu tương tự, màu sắc da tương hợp với vùng da, do đó điều trị sẽ mang lại tính hiệu quả cao.
Ở Việt Nam, chuyển vạt tự do trong điều trị khuyết hỏng tổ chức được thực hiện từ những năm 1980 ở những bệnh viện tuyến trung ương.
Ngày nay, kỹ thuật này được áp dụng và phát triển ở các tuyến tỉnh.
Tuy nhiên, phẫu thuật chuyển vạt tự do còn được triển khai ở mức độ hạn chế do kỹ thuật còn gặp rất nhiều khó khăn.
Để tiến hành cuộc phẫu thuật, cần để đảm bảo vô trùng cho cuộc mổ kéo dài, đội ngũ phẫu thuật viên có kinh nghiệm và đầy đủ trang thiết bị thực hiện kỹ thuật vi phẫu.
Bên cạnh đó, công tác theo dõi bệnh nhân sau mổ cũng cần phải được chú trọng như tắc mối nối mạch, nhiễm khuẩn và cần phải tự dự phòng thu yên tắc mạch.